Sáng nay ngày 21 tháng 6, Thủ tướng Campuchia Samdech Hun Sen đã có chuyến thăm tại huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Nơi mà cách đây 40 năm, ông đã lần đầu tiên đặt chân tới Việt Nam trong sự đón tiếp nồng hậu của đại diện Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Chính quyền và nhân dân tỉnh Bình Phước.
Tại xã Lộc Thạnh, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước, Thủ tướng Campuchia Hun Sen cho biết đã 40 năm rồi ông mới trở lại nơi này.
Nhớ lại ngày đặc biệt của cuộc đời ông vào 40 năm trước, ông Hun Sen cho biết sau khi đến Việt Nam.
Ông và đồng đội đã được đón tiếp rất trọng thị. Ông đã ôn lại câu chuyện của nồi cơm số 10 và món canh sườn củ cải.
Mà ông và những người đồng đội của mình được ăn sau những ngày dài phải ăn cháo ở trong rừng.
Trong chuyến đi thăm này, Thủ tướng Hun Sen sẽ thăm lại những địa điểm đã gắn bó với cuộc đời ông cách đây 40 năm trước như.
Địa đạo giấu vũ khí, chiến sĩ và người dân ở căn cứ kháng chiến Việt Nam.
Thủ tướng Campuchia Hun Sen khi sang Việt Nam để thoát khỏi chế độ diệt chủng Pol Pot mới 25 tuổi.